Thưa quý vị, trong đêm nay khi khối không khí lạnh có xu hướng suy yếu chậm.
Nền nhiệt miền Bắc sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Thấp nhất đêm nay ở khu vực các tỉnh Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và cả Lạng Sơn.
Sẽ tăng lên ngưỡng từ 12 cho đến 14 độ.
Với các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 15 cho đến 17 độ.
Sang ngày mai, miền Bắc tiếp tục có nắng sớm, mức nhiệt cao nhất trong ngày giao động trong khoảng từ 20 cho đến 23 độ.
Miền Bắc đang trong những ngày chính đông, khối không khí khô bao trùm hầu khắp miền Bắc tạo ra những ngày trời rét khô.
Với độ ẩm thấp nhất trong không khí nhiều thời điểm trong ngày xuống dưới mức 45%.
Cùng với tình trạng hanh khô là sự thiếu vắng của những cơn mưa.
Chính vì vậy, ở khu vực Lai Châu, ở vùng Mường Tè và Sìn Hồ hay là ở Sơn La, khu vực Thuận Châu, Sông Mã và Sốp Cộp.
Là những vùng có nguy cơ cháy rừng ở mức cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Dự báo trong những ngày tới, tình trạng khô hanh ở miền Bắc sẽ.
Còn kéo dài, nguy cơ cháy rừng ở mức cấp 5 sẽ mở rộng và xuất hiện ở nhiều cánh rừng ở miền Bắc.
Với miền Trung, mưa đã giảm đi nhiều.
Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, dưới tác động của nhiễu động gió đông.
Vùng ven biển các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở xuống cho đến Phú Yên vẫn còn có mưa, nhưng diện mưa ở mức giải rác.
Sang ngày mai, miền Trung mưa vài nơi, nền nhiệt miền Trung cũng bắt đầu tăng dần.
Cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Thừa Thiên Huế sẽ tăng lên mức từ 23 cho đến 25.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 25 cho đến 28 độ.
Nhiễu động gió đông không đủ mạnh để gây mưa ở Tây Nguyên, nhưng nó cũng làm cho Tây Nguyên trời nhiều mây, nắng yếu.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên vẫn thấp trong khoảng từ 24 cho đến 26 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nắng sớm và mạnh hơn nên nhiệt độ cao từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, không khí lạnh yếu đi, vùng gió mạnh trên các vùng biển thu hẹp lại.
Đêm nay và ngày mai ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.